Nhằm đẩy mạnh xúc tiến thương mại các sản phẩm nông nghiệp, phi nông nghiệp, dịch vụ có lợi thế của mỗi địa phương.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội chợ nông nghiệp và các sản phẩm.
Trong chương trình mỗi xã một sản phẩm OCOP khu vực phía Bắc của Lào Cai.
Hội chợ được tổ chức nhằm tạo cơ hội cho các địa phương, doanh nghiệp, hợp tác xã giới thiệu.
Quảng bá thành tựu khoa học công nghệ, ứng dụng trong sản xuất, chế biến các mô hình tiên tiến.
Từ đó kêu gọi khuyến khích hợp tác đầu tư phát triển, ứng dụng công nghệ cao, góp phần hỗ trợ việc hình thành.
Và phát triển các chuỗi giá trị nông sản bền vững, cũng như nâng cao giá trị của các sản phẩm nông nghiệp Việt Nam.